Tại Nghệ An, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân cung cấp, Công an huyện Quỳ Hợp đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Nhật Duy, sinh năm.
Năm 1999, trú tại xóm Minh Thành, xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp, có hành vi tàng trữ trái phép 10 gói pháo bi mang nhãn hiệu nước ngoài có trọng lượng 2,5 kg.
Mở rộng công tác điều tra, vào 21 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của đối tượng Trần Nhật Duy, phát hiện thu giữ thêm 4,5 kg pháo các loại.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quỳ Hợp tiếp tục đấu tranh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.